Chuyển sang các tin tức về tình hình quốc tế, một tuần sau khi nhậm chức thủ tướng thứ 10 của Malaysia.
Ông Anwar Ibrahim đã công bố danh sách nội các. Nội các của ông Anwar bao gồm 28 thành viên.
Trong đó có hai phó thủ tướng là Ahmad Zahid Hamidi và Fadias Yusof.
Và đây là lần đầu tiên trong chính phủ của Malaysia có đến hai vị trí phó thủ tướng.
Trong nội các mới, Thủ tướng Anwar sẽ kiêm nhiệm chức Bộ trưởng Tài chính.
Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng Anwar bày tỏ hy vọng đội ngũ nội các mới sẽ tiếp tục phục vụ đất nước.
Và tập trung vào việc phục hồi nền kinh tế, trong đó có cung cấp giáo dục chất lượng cao hơn.
Giải quyết vấn đề chi phí sinh hoạt và chuẩn bị cơ sở hạ tầng và cơ sở y tế tốt hơn.
Nội các mới sẽ họp vào ngày 5 tháng 12 tới đây.
Trước đó hôm 24 tháng 11, ông Anwar Ibrahim đã chính thức.
Tuyên thệ nhậm chức Thủ tướng Malaysia sau khi được Quốc vương Malaysia phê chuẩn làm thủ tướng thứ 10 của nước này.